Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ đến 12 giờ 30 phút ngày 14 tháng 7, có 1.196 ca mắc mới.
Tính từ bệnh nhân 35.410 đến 36.605, tất cả đều là ca ghi nhận trong nước.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 971 ca, Tiền Giang 115 ca, Đồng Tháp 91 ca.
Trong đó có 1.095 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 12 h 30 phút ngày 14 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 34.656 ca ghi nhận trong nước và 1.949 ca nhập cảnh.
Tổng số ca được điều trị khỏi lên đến 9.553 ca.
Tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng 4.079.066 liều vaccine phòng covid mười chín.
Hôm nay là ngày đầu tiên Hà Nội triển khai việc thiết lập 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn ra vào thủ đô.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào thành phố.
Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp trong cả nước, đặc biệt là các tỉnh thành phía Nam.
Việc triển khai các chốt phải đảm bảo chặt chẽ nhưng không được để xảy ra tình trạng ngăn sông cấm chợ gây phiền hà đến các hoạt động chính đáng của người dân.
Đó là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận.
Đây là một trong 22 chốt kiểm dịch tại cửa ngõ từ Bắc Ninh, Bắc Giang về Hà Nội, nằm trên tuyến quốc lộ 18, đoạn qua km 8.
Ngay từ 6 giờ sáng, các lực lượng chức năng đã có mặt để cắm chốt làm nhiệm vụ. Trong đó, đặc biệt chú ý các phương tiện từ các khu vực có dịch.
Cái đấy là đương nhiên là rất tốt và nó sẽ hiệu quả để nhà nước mình kiểm soát được cái dịch cho tốt, không bị bùng phát.
Còn tại chốt kiểm dịch số 2, tại khu vực trạm thu phí Pháp Vân, Cầu Rẽ, một số phương tiện vận tải đến từ Hà Nam, Quảng Nam đã phải quay đầu theo đúng quy định của thành phố.
Ngoài ra, theo các cơ quan chức năng, tại mỗi điểm chốt sẽ chủ yếu dừng các phương tiện vận tải hành khách.
Tất cả hành khách và lái xe sẽ được kiểm tra và khai báo y tế, đồng thời sẽ lấy mẫu test nhanh ngẫu nhiên hành khách và lái xe trên các chuyến xe khách.

Công an tp Hà Nội khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm biện pháp 5K và chấp hành đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của thành phố và trung ương.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt, người dân cần chú ý khi qua mỗi chốt đều phải bắt buộc có giấy xét nghiệm âm tính và các giấy tờ liên quan, đề phòng các trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Trưa nay ngày 14 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
An Giang đã ký công văn về việc thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với 9 trên 11 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Kể từ 0 giờ ngày 15 tháng 7 đến hết ngày 25 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang sẽ thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với 9 trên 11 huyện, thị xã, thành phố.
Bao gồm thành phố Long Xuyên, thành phố Châu Đốc, thị xã Tân Châu và các huyện Châu Thành, Châu Phú, Tịnh Biên, An Phú, Phú Tân và huyện Chợ Mới.
Riêng đối với hai huyện Tri Tôn và Thoại Sơn, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang vẫn cho tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu cấp ủy chính quyền tăng cường quản lý, kiểm soát chặt tại các địa bàn giáp ranh với các địa phương lân cận và các xã tiếp giáp với khu vực.
Thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn, việc cách ly các địa phương trong tỉnh theo chỉ thị 16 nhằm tận dụng triệt để thời gian cách ly xã hội để ngăn chặn truy vết khoanh vùng, cách ly dập dịch hiệu quả, dứt khoát.
Không để tiềm ẩn trường hợp dương tính trong cộng đồng gây bùng phát dịch trong tỉnh.
Tại Bình Định, đêm qua, Công an phường Rành Ráng, thành phố Quy Nhơn phối hợp với Công an thành phố đã làm rõ hành vi thuê nhà nghỉ để sử dụng chất ma túy của hàng chục thanh niên.
Nhận được tin báo của người dân, phát hiện có nhiều thanh niên tụ tập đến một nhà nghỉ ở khu vực 5 phường Gành Ráng.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện trong 4 phòng trọ có 41 thanh niên nam nữ biểu hiện sử dụng ma túy.
Với nhiều dụng cụ sử dụng ma túy tổng hợp và đèn bay.
Qua test nhanh, trong số 41 thanh niên có 32 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Một đám cháy lớn đã xảy ra vào rạng sáng nay tại một siêu thị ở thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 14 tháng 7, người dân phát hiện tại siêu thị Ngọc Xuân có địa chỉ tại tổ 9 phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng.
Có cột khói lớn bốc lên kèm theo tiếng nổ phát ra từ bên trong siêu thị ba tầng.
Thời điểm đám cháy xảy ra không có người ở phía trong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng.
Kịp thời có mặt tiến hành dập đám cháy, không để ngọn lửa lan rộng ra các khu dân cư.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ việc không có thiệt hại về người, tuy nhiên nhiều phương tiện, thiết bị và hàng hóa ở cả ba tầng của siêu thị đã bị thiệt hại nặng.
Hôm nay là ngày đầu tiên Hà Nội triển khai việc thiết lập 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn ra vào thủ đô.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào thành phố.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp trong cả nước.
Đặc biệt là tại các tỉnh thành phía Nam.
Việc triển khai các chốt phải bảo đảm chặt chẽ nhưng không được để xảy ra tình trạng ngăn sông cấm chợ.
Gây phiền hà đến các hoạt động chính đáng của người dân.
Đó là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận. Từ 6 giờ sáng ngày hôm nay 14 tháng 7, 22 chốt kiểm soát phòng chống dịch được đặt tại các cửa ngõ thủ đô, kiểm soát người và phương tiện đi vào thành phố Hà Nội. Lực lượng công an là nòng cốt và là tổ trưởng của tổ công tác. Trước đó thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có công văn yêu cầu chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc quá trình thực hiện nhiệm vụ đảm bảo không lơ là, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện đi vào các địa phương nhưng không được ngăn.
Sông cấm chợ và phải tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người và hàng hóa lưu thông.
Điểm chốt tại trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, km số 188, đi qua huyện Thanh Trì.
Mọi phương tiện vào thành phố đều phải dừng lại để tài xế, hành khách đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Xét nghiệm nhanh COVID-19 những trường hợp nghi ngờ.
Trong sáng nay cũng đã có một số phương tiện vận tải hành khách đi từ địa phương có dịch.
Không có giấy xác nhận xét nghiệm âm tính, buộc phải quay đầu xe.
Chủ yếu là phòng chống dịch và ngăn chặn các trường hợp F0 vào trong địa bàn thành phố.
Với tinh thần như vậy, do vậy chúng tôi chỉ đạo trong tổ chức thực hiện là hết sức linh hoạt.
Giải quyết làm sao các cái khâu nó phải thật nhanh để cho giải tán các xe, tránh để ùn tắc giao thông.
Về những cái tuyến trọng điểm, ví dụ như tuyến quốc lộ này, quốc lộ 1 này.
Thì chúng tôi có hai chốt, một chốt ở ngã ba Cầu Rẽ để kiểm tra xử lý cái nhánh đi ở quốc lộ 1.
Nếu mà đã kiểm tra ở đấy rồi.
Thì sẽ báo cho chốt này không dừng lại kiểm tra và chỉ kiểm tra ở đường cao tốc.
Nhất là trong cái khai báo y tế thì làm thật nhanh.
Các chốt kiểm soát hoạt động 24 trên 24 giờ.
Công an thành phố Hà Nội chịu trách nhiệm chung.
Phân công cán bộ trong chốt thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Quá trình tham gia phối hợp kiểm soát người phương tiện đi đến từ các vùng có dịch phải linh hoạt.
Điều hành phân luồng giao thông bảo đảm kiểm soát hiệu quả nguồn lây bệnh.
Nhưng không ngăn sông cấm chợ, không để ách tắc trên các tuyến giao thông. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo cục thì trong thời gian về kiểm soát dịch bệnh thì cán bộ chiến sĩ là kiểm soát 100% các lượng phương tiện trên tuyến nhưng mà đảm bảo.
Đảm bảo an toàn với anh em cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch.
Với tinh thần vừa làm vừa rút kinh nghiệm, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cũng đánh giá.
Trong những ngày đầu tiên triển khai có thể sẽ phát sinh nhiều khó khăn.
Liên quan tới lưu lượng phương tiện lớn.
Việc khai báo y tế, lấy mẫu xét nghiệm sẽ mất nhiều thời gian hơn dự kiến.
Khuyến cáo người dân phải tự giác nâng cao ý thức.
Tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch và thượng tôn pháp luật.
Nên chủ động khai báo y tế trực tuyến trước khi di chuyển vào thành phố.
Số người mắc mới COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày đã lên tới 4 con số.
Thành phố đang tiếp tục tăng cường các biện pháp chống dịch.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung lấy mẫu xét nghiệm truy vết nguồn lây.
Không phải lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ người dân.
Mà tập trung ở khu vực trọng điểm, bảo đảm lấy mẫu toàn bộ từ vùng lõi có nguy cơ rất cao.
Nhiều nhà máy ở khu công nghệ cao tp Thủ Đức cũng đã tạm dừng hoặc thu hẹp sản xuất.
Tại đây đã ghi nhận đến hơn 750 ca nhiễm.
Về công tác bảo đảm giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Công an tp Hcm cho biết hơn 300 chốt kiểm soát nội thành sẽ đổi phương pháp hoạt động.
Thay vì trước đây chỉ đứng tại chốt kiểm tra xử lý.
Thì lực lượng tại các chốt sẽ vừa tuần tra xử lý lưu động, vừa kiểm tra xử lý tại chỗ.
Ngoài ra, bắt đầu từ 0 giờ ngày 15 tháng 7, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Phải có phương án đưa đón công nhân, không để người lao động tự do di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Doanh nghiệp chưa bố trí ăn nghỉ tại chỗ thì phải đưa đón công nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên quyết định thực hiện giãn cách xã hội 14 ngày kể từ 0 giờ ngày 15 tháng 7.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa yêu cầu tất cả người dân ở nhà hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Các trường hợp khẩn cấp như cấp cứu khám chữa bệnh, thiên tai hỏa hoạn.
Người làm việc tại các cơ quan đơn vị nhà nước, lực lượng vũ trang, cơ quan ngoại giao.
Và tại các cơ sở hoạt động sản xuất kinh doanh thiết yếu.
Trường hợp ra khỏi nhà phải đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Không tập trung quá hai người trở lên tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Và phải giữ khoảng cách tối thiểu là 2 m.
Thành phố yêu cầu tạm dừng các hoạt động sản xuất kinh doanh, trừ các hoạt động sản xuất kinh doanh thiết yếu.
Đồng thời thành phố dừng triệt để các hoạt động lễ hội, văn hóa, thể dục thể thao, giải trí.
Nghi lễ tôn giáo tín ngưỡng, các hoạt động khác tại nơi công cộng.
Các hoạt động vận chuyển hành khách công cộng phải tạm dừng.
Trừ các trường hợp vì lý do công vụ, xe đưa đón công nhân, chuyên gia, người cách ly.
Mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo và trên INTV thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền.
Về thủ đoạn của các đối tượng, nhưng giấc mơ làm giàu nhanh chóng từ lan đột biến.
Đã khiến cho không ít người bỏ tiền tỷ vào loại cây trồng này.
Tuy nhiên, theo các cơ quan chức năng thì đã có khá nhiều thương vụ mua bán lan đột biến.
Trong thời gian qua chỉ là trò lừa đảo.
Điển hình là mới đây, liên tiếp những đường dây lừa đảo bán lan đột biến giả.
Đã bị công an thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam triệt phá.
Đây là những cây lan được giới thiệu là lan đột biến, có giá trị bậc nhất trên thị trường.
Dễ nhân giống, dễ sinh lời nên đã khiến nhiều người bỏ tiền tỷ để được sở hữu.
Người đàn ông này đã bỏ ra tiền tỷ để mua ba cây lan đột biến.
Thế nhưng mua về mới phát hiện đó chỉ là những cây lan bình thường.
Tôi có mua ba cây lan đột biến, về đến nhà tôi phát hiện là cây nó không phải là chuẩn cây chuẩn giống, không phải là dòng cây đột biến. Anh em tôi xuống đổi cây thì đã khóa vườn lan và không liên lạc được, chặn Zalo và chặn số điện thoại. Tại Hà Nội, lần theo dấu vết, lực lượng công an đã triệt phá ổ nhóm 6 đối tượng.
Chuyên lừa đảo bán lan đột biến giả.
Theo tài liệu điều tra, nhóm này đã thuê nhà, dựng hàng chục giàn, vườn.
Treo những loại lan thường để lừa đảo là lan đột biến.
Dùng mạng xã hội để tung ra những thương vụ mua bán tiền tỷ.
Quảng cáo thổi giá để tìm kiếm người mua.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã bán chót lọt 38 cây lan đột biến giả.
Để chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Tải một số hình ảnh video hoa của cây lan phi điệp đột biến gen thật, nhận đó là cây lan phi điệp đột biến do nhà tôi trồng, do tôi trồng. Theo lực lượng công an, hiện tượng giá lan đột biến cao bất thường thực chất chỉ là do một nhóm người tạo ra các giao dịch ảo để đẩy giá lan đột biến lên cao nhằm trục lợi.
Thì các cây lan này thì đều là những cây lan thường có giá trị về kinh tế rất thấp, và trong ổ nhóm của chúng thì chúng phân công các cái đối tượng cò mồi cũng như là trà trộn vào trong cái số người mua và tự thổi phồng giá lên đến tiền tỷ, đến vài tỷ.
Theo cơ quan công an, hiện nay vẫn còn một số đối tượng trong các đường dây lừa đảo này chưa bị bắt.
Do đó, không loại trừ những vụ lừa đảo tương tự liên quan đến lan đột biến sẽ còn tái diễn trong thời gian tới.
Ngoài ra, nhiều nhà vườn sau khi phát hiện mình bị lừa nhưng cũng không khai báo mà tiếp tục bán lan giả đột biến ra thị trường để lừa đảo người khác.
Chính vì vậy, người dân hãy tỉnh táo để tránh rơi vào bẫy lừa đảo từ lan đột biến.
Thưa quý vị, hiện nay trên mạng xã hội đang lan truyền thông tin về việc thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ thực hiện đóng cửa toàn thành phố, dẫn đến khan hiếm thực phẩm và kêu gọi người dân tụ tập mua sắm, tích trữ hàng hóa.
Thông tin cho rằng lãnh đạo thành phố bị mắc covid mười chín.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm khẳng định những thông tin trên đều là sai sự thật.
Hiện lãnh đạo thành phố đang tập trung triển khai các biện pháp quyết liệt để kiềm chế, ngăn chặn và đẩy lùi dịch covid mười chín.
Đồng thời triển khai thực hiện các giải pháp đảm bảo an sinh xã hội, đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm và hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Đề nghị người dân bình tĩnh, không nghe theo và không lan truyền các thông tin không chính xác.
Người dân thành phố nên cập nhật thông tin từ báo chí chính thống.
Sáng ngày hôm nay, hàng trăm người tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xếp hàng dài để được phát rau củ với giá là 0 đồng tại quầy rau không đồng.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Chỉ trong vòng 30 phút, khoảng 2 tấn rau xanh đã được phát hết cho người dân.
Theo đó, bắt đầu từ 7 giờ sáng cùng ngày, gian hàng rau củ giá không đồng bắt đầu hoạt động trước cổng của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Với khoảng 2 tấn rau củ quả bao gồm cải xanh, rau cần nước, bắp cải, su hào, bí xanh, cải ngọt, đậu bắp, dưa leo mồng tơi.
Trong ngày đầu hoạt động, mỗi người dân sẽ được nhận hai loại rau củ tùy chọn.
Tuy nhiên, do những ngày vừa qua hầu hết các chợ truyền thống và chợ tự phát trên địa bàn thành phố Biên Hòa tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Nên nhu cầu của người dân cần rau củ là rất lớn. Toàn bộ 2 tấn rau xanh đã được phát hết chỉ trong vòng 30 phút.
Ngoài ra, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai còn vận chuyển khoảng 5 tấn rau khác mỗi ngày đến 7 điểm.
Của các phường bị phong tỏa tại thành phố Biên Hòa để phát miễn phí cho người dân trong thời gian tới.
Hiện nay nhằm kiểm soát phương tiện từ các tỉnh thành phố phía Nam lưu thông trên tuyến Bắc Nam.
Tại đây, tổ công tác đã liên ngành phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông tăng cường chốt chặn.
Qua đó phát hiện nhiều trường hợp tài xế vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Tài xế Võ Hồng Sơn sinh năm 1986, trú phường Thụy Xuân, thành phố Huế, điều khiển xe đầu kéo lưu thông hướng Bắc Nam.
Khi vào đường tránh Nam Hải Vân, tài xế này bất chấp hiệu lệnh dừng xe, liên tục vượt ba chốt kiểm soát dịch.
Cản trở cố thủ trên xe, không chấp hành hiệu lệnh kiểm tra kiểm soát.
Qua kiểm tra và test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện tài xế dương tính.
Với ma túy. Vụ việc sau đó được bàn giao cho công an huyện Hòa Vang thụ lý điều tra.
Dù biện minh rằng bất kỳ lý do nào thì hành vi vượt chốt, trốn tránh khai báo y tế.
Giữa cao điểm phức tạp của dịch bệnh là đáng lên án.
Và phải được xử lý nghiêm để tạo tính răn đe.
Còn phát hiện và lập biên bản xử lý một trường hợp tài xế xe khách Xuân Thảo.
Về hành vi nhồi nhét, chở quá số người quy định, không đảm bảo giãn cách an toàn phòng dịch.
Qua kiểm tra, tất cả hành khách trên xe xuất phát từ Ninh Thuận, Bình Thuận.
Bà Rịa Vũng Tàu trở về các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Nghệ An.
Và đều có giấy xét nghiệm âm tính với Covid-19.
Phương tiện hành khách chở vượt quá số khách quy định.
Cụ thể là 54 người trên một phương tiện cho phép với số lượng chở là 40 người. Thì.
Qua hành vi vi phạm của phương tiện, của người điều khiển phương tiện.
Chúng tôi đã trao đổi thống nhất với ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh.
Sẽ chuyển toàn bộ hồ sơ vụ việc cho Ủy ban nhân dân xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Để tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Xử lý nhà xe về chở quá số người quy định.
Vì có một số người thì cũng.
Lợi dụng cái sự thiếu hiểu biết về cái công tác phòng chống dịch.
Vận chuyển quá số người quy định, hết công suất của xe.
Nhưng mà những trường hợp này thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp nhắc nhở.
Và giải thích tuyên truyền là cho chủ phương tiện.
Là phải chấp hành đúng khi qua các chốt tiếp theo.
Để siết chặt hơn nữa công tác kiểm soát dịch bệnh.
Đội tuần tra kiểm soát cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đã tăng cường quân số, phối hợp lực lượng tại chốt kiểm dịch.
Tập trung cao độ nhất là khung giờ từ.
23 giờ khuya đến rạng sáng.
Mục tiêu cao nhất là chung tay cùng chính quyền thành phố kiểm soát.
Ngăn chặn nguồn lây ngay từ bên ngoài.
Và giữ vững trật tự an toàn giao thông trên toàn tuyến.